Đài khí tượng Thủy văn Trung tâm tỉnh An Giang cho biết, vì gần đây mưa bão liên tục nên mực nước sông Cửu Long đã lên khá nhanh, mỗi ngày từ 5 đến 10 cm nước.
Theo đó, mực nước lũ đo được trên sông Tiền tại trạm Tân Châu cao 3,62 m đã vượt báo động 1 là 0,12 m.
Mực nước đo được trên sông Hậu tại trạm Châu Đốc cao 2,97 m, thấp hơn mức báo động 1 là 0,03 m.
Tuy vậy, dự báo trong vài ngày tới, mực nước sông Cửu Long sẽ thấp xuống.
Do nước lũ đã về tràn vào cánh đồng nên ngư dân đã thả lưới đánh bắt.
Tuy vậy, lượng cá cua đánh bắt được đã giảm hơn so với các mùa lũ năm trước.